Nhân dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình và Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Tổ chức Trung ương Phạm Minh Chính đã tới thăm nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Tới thăm nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ân cần thăm hỏi sức khỏe của nguyên Chủ tịch nước, đồng thời nhấn mạnh Đại tướng Lê Đức Anh là một vị tướng tài ba, người đã được tôi luyện trưởng thành qua các cuộc kháng chiến.
Đặc biệt, ông là một trong những người có nhiều đóng góp quan trọng vào sự nghiệp giải phóng nhân dân Campuchia, thoát khỏi thảm họa diệt chủng của bè lũ Pol Pot Ieng Sary cách đây 40 năm.
Tới thăm nguyên Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Bình, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trân trọng nhắc lại những đóng góp to lớn của bà khi đảm nhiệm cương vị Bộ trưởng Ngoại giao Chính phủ Cách mạng lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam và trưởng phái đoàn đàm phán của Chính phủ Cách mạng lâm thời tại Hội nghị Paris về Việt Nam từ năm 1969.
Thủ tướng chúc nguyên Phó Chủ tịch nước sức khỏe và tiếp tục có những đóng góp vào công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.